Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày 22 tháng 1, tại trường Trung học cơ sở Giảng Võ, quận Ba Đình.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã diễn tập các tình huống phát hiện và xử lý F trong trường học.
Chuẩn bị cho các nhà trường đón học sinh đi học trở lại từ sau Tết Nguyên đán.
Buổi diễn tập nhằm chuẩn bị cho các nhà trường đón học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Quay lại trường học từ ngày bảy tám tháng 2, nắm được việc xử lý các tình huống.
Từ đầu giờ chiều, lực lượng công an hỗ trợ bảo vệ phân luồng học sinh đi vào cổng trường.
Đảm bảo giãn cách, đại diện các phòng giáo dục và đào tạo, hiệu trưởng các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông cùng tham gia để nắm quy trình, rút kinh nghiệm trong xử lý các tình huống.
Có 7 nội dung tình huống được diễn tập bao gồm.
Hướng dẫn, phân luồng giao thông khi phụ huynh đưa học sinh tới trường.
Hướng dẫn học sinh vào trường, vào lớp học đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hướng dẫn học sinh trong quá trình học tập tại các lớp học, xử lý các tình huống khi phát hiện F tại trường.
Xử lý tình huống khi có học sinh nghỉ học vì nhiễm covid 19 tại lớp.
Hướng dẫn học sinh ra về khi kết thúc buổi học, đảm bảo công tác phân luồng giao thông khi học sinh tan học.
Tình huống 1, học sinh đến trường, hướng dẫn phụ huynh rời khỏi cổng trường nhanh chóng, tránh gây ủng tắc.
Trong trường hợp học sinh.
Phụ huynh học sinh tập trung đông cùng một thời điểm, bảo vệ, chi đoàn nhắc nhở bằng loa.
Yêu cầu phụ huynh và học sinh đảm bảo việc giãn cách theo quy định.
Hướng dẫn học sinh đi bộ theo lối cổng chính, cổng sau dành cho học sinh đi bằng xe đạp.
Tình huống 2, hướng dẫn học sinh vào trường đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Cụ thể nhà trường phân luồng, kẻ phân chia khoảng cách theo vạch sơn.
Mỗi hàng bố trí thầy cô và giám thị, bảo vệ đo thân nhiệt.
Hướng dẫn học sinh đi theo hàng, theo luồng lên lớp học.
Tránh tình huống học sinh tập trung quá đông tại sân trường.
Tình huống 3, hướng dẫn học sinh trong quá trình học tập tại các lớp.
Đầu giờ cán bộ lớp ghi nhiệt độ của các bạn. Cuối mỗi học sinh.
Đo lại nhiệt độ xong mới ra về và ghi vào sổ nhật ký theo dõi sức khỏe.
Học sinh ra cổng và về ngay, không tụ tập ở vỉa hè, lòng đường, không la cà quán xá.
Tình huống 4, xử lý các tình huống khi phát hiện F tại trường.
Nếu trong giờ học phát hiện học sinh có biểu hiện ho, sốt, mỏi mệt.
Mất vị giác, khứu giác, nghi nhiễm COVID-19, đưa học sinh về phòng cách ly tạm thời.
Đã được bố trí sẵn để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, xác định đối tượng F.
Hoặc điều tra dịch tễ nếu đã xác định thông tin học sinh là f.
Tình huống 5, khi có học sinh nghỉ học vì nhiễm COVID-19 tại lớp.
Phụ huynh thông báo cho cô giáo chủ nhiệm.
Khi đó, các lớp tiến hành xác định những em trong lớp có tiếp xúc gần.
Để đánh giá nguy cơ.
Thời báo cáo ban giám hiệu để xử lý. Tình huống 6. Hướng dẫn học sinh ra về khi kết thúc buổi học.
Tình huống 7, đảm bảo công tác phân luồng giao thông khi học sinh tan học.
Lực lượng công an, tự quản, giáo viên hỗ trợ hướng dẫn học sinh ra khỏi cổng trường.
Như vậy, với 7 tình huống được diễn tập, cùng với sự nâng cao ý thức của học sinh.
Hy vọng rằng các em có thể trở lại trường ngay sau.